Những bàn tay lướt trên bàn phím điêu luyện, ánh mắt đầy say mê.
Mọi người đều đang chìm đắm vào những trò chơi điện tử, không hề quan tâm đến mọi thứ xung quanh.
Hơn 1/4 dân số Việt Nam đam mê các trò chơi điện tử. Là bóc cánh rồi.
Người Việt Nam tiêu tốn trung bình 51 phút để chơi game trên điện thoại.
Và điều đó thường được lặp đi lặp lại từ 5 đến 7 lần trong một ngày.
Vậy điều gì khiến mọi người yêu thích các trò chơi điện tử đến vậy?
Mình thích những trò chơi có tính đồng đội cao.
Mình muốn chơi cùng bạn bè.
Mình nghĩ thì một ngày thì mình không thường xuyên chơi, khoảng một tuần thì có thể dành đến 1 đến 2 buổi để chơi cùng bạn bè.
Nếu mà rảnh thì mình có thể chơi cùng bạn bè để vui thì mình có thể chơi khá dài, mấy tiếng hoặc là cả một buổi.
Khi mà mình chơi mà mình cảm thấy vui vẻ, thoải mái thì.
Những cái hệ thần kinh mình nó cảm giác nó vui vẻ và nó không thấy mệt mỏi, mình có thể không không không không.
Không ăn, mình vẫn chơi, chơi rất là dài.
Trò điện tử em thích là PES, tức là Pro Evolution Soccer.
Đấy là game điện tử bóng đá. Em là một người thích xem bóng đá, cũng thích thể thao.
Đấy là trò chơi mà em lựa chọn.
Trò chơi mà mình yêu thích nhất đó là Liên Quân Mobile.
Trò chơi đó là phổ biến và đòi hỏi trí tuệ này.
Khả năng ứng biến, ứng xử trước những tình huống chiến đấu của đội bạn.
Những người chơi game sẽ tiết ra một chất tạo khoái cảm là dopamine.
Tuy nhiên, khi chúng ta đòi hỏi não tiết ra chất này nhiều hơn hoặc dồn dập hơn, bộ phận này sẽ dần lãnh cảm, khiến ta phải chơi game nhiều hơn mới sản xuất đủ lượng dopamine như trước.
Sau này, khi quyết định bỏ game thì não chúng ta lại đòi hỏi lượng dopamine định kỳ.
Nếu không được đáp ứng, chúng ta sẽ bị cảm giác trầm cảm và khó chịu xâm chiếm.
Điều này hình thành một vòng lặp tâm lý, thôi thúc chúng ta phải quay lại chơi game để sản sinh tiếp dopamine.
Ngoài dopamine, còn các chất như oxytocin, endorphin và serotonin được não tiết ra khi chơi game.
Chúng đều có tác dụng điều tiết cảm xúc con người.
Thông qua game, các chất hóa học này sẽ gắn kết chúng ta với nhân vật ảo.
Và môi trường ảo ngày càng khăng khít hơn.
Chính vì sự hấp dẫn của các trò chơi điện tử nên nhiều người đã sa đà vào các trò chơi này, dẫn đến căn bệnh nghiện game khó chữa.
Tại vì nó có rất nhiều loại trò chơi khác nhau.
Ví dụ nhé, các con có thể chơi game bóng đá, các con có thể chơi các cái game siêu nhân.
Đúng không ạ? Thì tùy từng các con sẽ lựa chọn cái game khác nhau cho mình.
Thế và trong trò chơi thì sao ạ?
Thứ nhất là nó không được ra ngoài nhưng các bạn vẫn có những trò chơi theo đội.
Nó sẽ kích thích nhau.
Thứ hai là trò chơi thì luôn luôn được cải tiến.
Thì các con sẽ cảm thấy rất là thích và ham mê.
Mỗi người sẽ có kiểu nghiện khác nhau.
Để nói về chơi game thì ta phải dùng như thế này.
Hiện nay người ta chia ra hai mảng lệ thuộc.
Khi một con người sử dụng chất vào người thì vừa lệ thuộc vào chất.
Gọi là lệ thuộc mặt cơ thể và lệ thuộc mặt tâm thần.
Thế thì những người người ta sử dụng game này, người ta chỉ thiếu cái lệ thuộc về mặt thể chất thôi.
Họ cũng gọi là một cái dạng lệ thuộc mặt tâm thần.
Thế nên họ sẽ có những cái biểu hiện như thế.
Ví dụ thiếu thì cảm thấy khó chịu, cáu gắt, buồn chán.
Dạng như cái người bị thiếu dopamine ấy.
Thế thì cái người mà người ta dùng chất người ta cũng bị như vậy.
Thế nhưng mà cái người dùng chất thì người ta sẽ có thêm những triệu chứng cai rồi.
Cái này không có nhưng biểu hiện về mặt tâm thần là có giống nhau.
Chính vì thế thì nó cũng sẽ có những cái rối loạn về các cái chất trong não.
Mùa hè là thời điểm mọi người tìm đến các trò chơi điện tử nhiều.
Đặc biệt là học sinh, sinh viên.
Các trò chơi điện tử như một hình thức giải trí không quá tốn kém lại thú vị.
Khiến những ai đã chơi thì khó có thể dứt ra được.
Thực chất những trò chơi điện tử không xấu.
Nhưng chính người chơi lạm dụng, không kiểm soát được thời gian chơi, giải trí của mình.
Nên vô tình khiến nó trở thành một vấn nạn của xã hội.
Là một giảng viên về thiết kế game, công việc của anh Hải Đăng cũng thường xuyên phải tiếp xúc với các trò chơi điện tử.
Hơn ai hết, anh là người hiểu rõ mặt tích cực cũng như tiêu cực đến từ trò chơi được rất nhiều người yêu thích này. Thì khi mình vẽ trực tiếp ở trên 3D Coat này thì mình hoàn toàn có thể ẩn có thể zoom in zoom out và như này được.
Mặt tốt thì là các bạn có thể là phát triển bản thân này, có thể tìm tòi này, giao lưu với mọi người.
Tuy nhiên là có cái mặt tiêu cực là cái gì? Nếu mà chơi nhiều quá thì là nó sẽ không tốt.
Thì đối với những bạn trẻ đang đi học thì mình nghĩ là các bạn ấy nên chơi trong mức cho phép thôi, tầm khoảng dưới 2 tiếng để giải trí thôi.
Chứ không nên chơi quá nhiều.
Các bạn chơi một game dài thì có thể đứng lên để vận động này, uống nước này, rồi nghỉ ngơi một chút cho mắt nó đỡ mỏi và cho lưng, cho người đỡ mỏi.
Thì nó sẽ tốt hơn cho sức khỏe của mình.
Lời khuyên cho các bạn trẻ khi chơi điện tử.
Mỗi lần chơi game chỉ nên diễn ra trong vòng 90 phút đến không quá 120 phút và có những khoảng thời gian nghỉ giữa những lần chơi để mắt và cơ thể có thể hoạt động như bình thường, thay vì phải tập trung vào game trong một khoảng thời gian dài.
Thay vì dành nhiều thời gian cho game, các bạn có thể tham gia một vài hoạt động thể dục thể thao như bơi lội, bóng đá, cầu lông, gym là những lựa chọn chuẩn mực để tăng cường thể lực cũng như sức khỏe.